các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đến đầu tháng 5, toàn tỉnh ghi nhận 11 ổ dịch sốt xuất huyết với 329 ca, tăng 5% so với cùng kỳ năm trước.
Số ổ dịch và ca mắc tập trung chủ yếu tại các huyện Tuy An, Phú Hòa, thành phố Tuy Hòa.
Số ca mắc sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh Phú Yên đang có xu hướng gia tăng khi bắt đầu vào mùa hè.
Một số ổ dịch có nguồn vector truyền bệnh tiềm ẩn phức tạp, kéo dài và khó xử lý, nên nguy cơ sốt xuất huyết bùng phát trên diện rộng.
Bác sĩ Biện Ngọc Tân, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Phú Yên cho biết.
Trong 3 tuần gần đây, tình hình ca bệnh cũng như các ổ dịch nhỏ đang có chiều hướng tăng và lan rộng.
Tại thôn Hội Phú, xã An Ninh Tây, huyện Tuy An, chỉ trong một tuần đã ghi nhận 10 trường hợp mắc sốt xuất huyết và nhập viện.
Đáng chú ý, trong số này có hai bệnh nhân nặng phải chuyển lên tuyến trên để điều trị.
Những ổ dịch dai dẳng là do mật độ muỗi gây bệnh lớn và chưa xử lý triệt để được bọ gậy.
Về mặt dịch tễ học, dự báo năm nay là chu kỳ sốt xuất huyết tại tỉnh.
Nếu không có giải pháp can thiệp kịp thời và hiệu quả, sốt xuất huyết có khả năng bùng phát lớn.
Bác sĩ Biện Ngọc Tân khuyến cáo, triệu chứng của sốt xuất huyết là sốt cao liên tục, kéo dài từ 5 đến 7 ngày.
Kèm theo đau đầu, đau người. Nặng hơn có thể xuất huyết chảy máu dưới da, chảy máu cam, chảy máu chân răng.
Sốt xuất huyết điển hình có biểu hiện da sung huyết, mặt và củng mạc mắt đỏ.
Nặng hơn có xuất huyết hoặc dẫn đến sốc do máu bị cô đặc.
Theo điều tra dịch tễ, các ca mắc sốt xuất huyết tại đây không rõ nguồn lây.
Vào các năm 2019 và 2020, thôn Hội Phú là ổ dịch sốt xuất huyết dai dẳng không thể triệt tiêu nguồn vector gây bệnh.
Sau thời gian tạm lắng, vào đầu mùa hè năm 2022, số ca mắc bệnh tại đây đang có xu hướng tăng.